Ban chỉ đạo 218 Ban chấp hành Trung ương tổ chức hội nghị lần thứ nhất về đề án xây dựng và phát triển.
Tỉnh Thanh Hóa đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo đề án chủ trì hội nghị.
Trọng tâm của đề án và nghị quyết là tạo cho Thanh Hóa thể chế cơ chế chính sách.
Bộ máy và cách thức tổ chức hệ thống chính trị thông thoáng nhất.
Trên cơ sở đó đem tới nguồn lực tạo ra đột phá để Thanh Hóa phát triển.
Trên tinh thần Thanh Hóa vì cả nước và cả nước vì Thanh Hóa.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 3, đồng chí Nguyễn Văn Bình cùng đoàn công tác.
Đã đến thăm khu kinh tế Nghi Sơn tại huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.